Hơn 90% doanh nghiệp Việt Nam là doanh nghiệp nhỏ và vừa, có đóng góp không nhỏ đối với sự phát triển của nền kinh tế.
Báo cáo của Tổng cục Thống kê mới đây cho thấy có đến hơn 83.000 doanh nghiệp tạm dừng hoạt động, tăng gần 50% so với cùng kỳ tháng 11 năm ngoái.
Theo báo cáo của Tổng cục Thống kê, tính đến tháng 11 năm 2018, số doanh nghiệp hoàn tất thủ tục giải thể là gần 15.000 doanh nghiệp, tăng 37,4% so với tháng 11 năm 2017.
Số doanh nghiệp tạm dừng hoạt động là hơn 83.000 doanh nghiệp, số doanh nghiệp thành lập mới là hơn 121.000 doanh nghiệp. Như vậy, số doanh nghiệp tạm dừng hoạt động chiếm gần 70% so với số thành lập mới. Nếu mà doanh nghiệp nào họ có doanh nghiệp truyền thống này, năng lực họ tốt này, họ sẵn sàng để đổi mới khoa học công nghệ, đầu tư về mặt nguồn nhân lực để tham gia vào một cái sơ.

Hơn 121.000 doanh nghiệp thành lập mới là con số không nhỏ.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp ồ ạt đăng ký gia nhập thị trường với tư tưởng ăn xổi mà không chuẩn bị được những khó khăn như vốn, lao động hoặc công nghệ kỹ thuật sẽ rất khó để tồn tại bền vững.
Với những doanh nghiệp vừa và nhỏ thì thật ra họ cần một cái nguồn vốn lưu động hoặc là luôn luôn sẵn sàng có một cái nguồn vốn đối ứng để làm sao mình nhận được những cái công trình dự án lớn.
Thì bình thường các đơn vị vừa và nhỏ thì hay bị vướng ở đó.
Trước sức ép về tính cạnh tranh thương mại trong nước và hội nhập quốc tế, đòi hỏi doanh nghiệp phải tìm hướng đi riêng, có sự đầu tư đúng đắn về chất lượng sản phẩm và phân khúc thị trường.
Công ty này đã lựa chọn hợp tác với công ty nước ngoài phân phối sản phẩm nội thất độc lạ, hướng tới phân khúc thị trường khá và cao cấp.
Ví dụ như An Mỹ chúng tôi là phân khúc tới cho người khá và cao cấp trở lên.
Đấy, thế còn có những bạn sẽ là chỉ là phân khúc tầm trung bình.
Đấy, thì hiện tại chúng tôi cũng là đại diện độc quyền của thương hiệu Samotech Hàn Quốc ở Việt Nam.
Thì đấy là một phân khúc khá của Hàn Quốc.
Đấy, và nó có rất là có thương hiệu ở Hàn Quốc.
Ngoài ra thì chúng tôi cập nhật một số cái mẫu mã mới nhất.
Ví dụ như thương hiệu của Bỉ, của Úc để chúng tôi đưa về thị trường Việt Nam.
Và những thị trường nào mà chúng ta không đủ khả năng thì chúng ta phải biết liên kết hợp tác.
Có thể là chúng ta dùng thương hiệu của họ nhưng chúng ta cung cấp các cái sản phẩm, các cái giá trị gia tăng đằng sau các cái sản phẩm dịch vụ mua bán.
Hoặc chúng ta có xây dựng các hệ thống về mặt phân phối để họ có thể cung cấp hàng hóa sản phẩm của họ được vào.
Nhưng mà chúng ta vẫn có thể cạnh tranh một cách công bằng để giúp các doanh nghiệp Việt Nam phát triển.
Khi tư duy quản lý của cơ quan quản lý nhà nước chuyển dần từ tiền kiểm sang hậu kiểm.
Nghĩa là các điều kiện kinh doanh cho doanh nghiệp gia nhập thị trường sẽ được rút bớt.
Mà chú trọng khâu giám sát, tăng cường kiểm tra chất lượng, thì điều đó sẽ tạo áp lực cho doanh nghiệp phải chuẩn bị những điều kiện cần thiết.
Có thế mạnh kinh doanh riêng, biết liên kết hợp tác để tạo sức cạnh tranh trên thị trường nếu không muốn tiếp tục bị khai tử trong môi trường kinh doanh khốc liệt.